Thưa quý vị, sáng nay tại Hà Nội, Thượng tướng Nguyễn Văn Thành.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã có buổi làm việc với Đảng ủy, lãnh đạo Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Báo cáo kết quả các mặt công tác từ đầu năm đến nay, Trung tướng Mai Văn Hà, Bí thư Đảng ủy.
Cục trưởng Cục Truyền thông Công an Nhân dân cho biết, thời gian qua, Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Đã tập trung thông tin tuyên truyền các vấn đề nóng, thời sự liên quan đến an ninh trật tự.
Đẩy mạnh đấu tranh, phản bác các quan điểm sai trái, thù địch, tích cực kịp thời phản ánh những kết quả.
Chiến công, thành tích và các điển hình tiên tiến, gương người tốt việc tốt trong đấu tranh phòng chống tội phạm.
và thực hiện các phong trào thi đua.
Về phương hướng nhiệm vụ thời gian tới, Trung tướng Mai Văn Hà khẳng định.
Cục Truyền thông Công an Nhân dân sẽ bám sát kế hoạch, ý kiến chỉ đạo của lãnh đạo bộ.
Để thông tin, tuyên truyền kịp thời các sự kiện chính trị, kinh tế, văn hóa xây dựng.
Chiến đấu và trưởng thành của lực lượng công an nhân dân trong 75 năm qua.
Các hoạt động kỷ niệm 75 năm ngày truyền thống lực lượng công an nhân dân.
Và 15 năm ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, hoàn thành quy hoạch báo chí trong Công an Nhân dân.
Tham mưu lãnh đạo bộ ký ban hành thông tư quy định về quản lý hoạt động báo chí, xuất bản Công an Nhân dân.
Phát biểu kết luận buổi làm việc, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành ghi nhận, biểu dương những kết quả.
Phần việc mà Đảng ủy, lãnh đạo Cục Truyền thông Công an Nhân dân hoàn thành tốt trong thời gian qua.
Thời gian tới, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành yêu cầu Đảng ủy, lãnh đạo Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Đáp ứng tốt nhiệm vụ thông tin, tuyên truyền trong năm 2020.
Một năm diễn ra nhiều sự kiện, hoạt động lớn của Đảng, Nhà nước và lực lượng công an nhân dân.
Đồng chí Thứ trưởng cũng lưu ý đội ngũ phóng viên báo chí cần chủ động hơn nữa.
Trong đấu tranh với những luận điệu sai trái, xuyên tạc về vấn đề nhân quyền.
Phòng chống dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp do chủng mới của virus corona.
Chủ động tuyên truyền về những tấm gương cán bộ chiến sĩ công an hy sinh, bị thương trong khi làm nhiệm vụ.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành nhấn mạnh, để xây dựng truyền thông hội tụ cần có sự chủ động.
Thông tin chất lọc, nhanh nhưng phải chính xác, phóng viên phải có khả năng tác nghiệp đa phương tiện.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành cũng yêu cầu Cục Truyền thông Công an Nhân dân khẩn trương.
Nhanh chóng xây dựng bộ tiêu chí, quy định về tiêu chuẩn chức danh đối với cán bộ công tác.
Trong lĩnh vực báo chí, xuất bản mang tính chất đặc thù, đặc trưng của lực lượng công an.
Để mỗi phóng viên, biên tập viên có thể nhìn vào đó để tự soi, tự sửa.
Nhanh chóng giả soát, hoàn thiện đề án quy hoạch báo chí trong Công an Nhân dân.
Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo bộ xác định Văn phòng Bộ Công an là địa chỉ đỏ.
Để giao nhiệm vụ, để chỉ đạo, điều phối các mặt công tác công an, đảm bảo thông suốt, thống nhất, hiệu quả.
Do vậy đòi hỏi mỗi cán bộ chiến sĩ văn phòng phải tiếp tục đề cao trách nhiệm.
Chủ động nêu gương và không ngừng nỗ lực phấn đấu, khắc phục mọi khó khăn.
Hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Đó là một trong những chỉ đạo của Trung tướng Lương Tam Quang, Thứ trưởng Bộ Công an.
Tại hội nghị tổng kết công tác năm 2019, triển khai nhiệm vụ công tác năm 2020.
Của Văn phòng Bộ Công an tổ chức vào sáng ngày hôm nay tại Hà Nội. Trong năm.
Năm 2019, Văn phòng Bộ Công an đã tổ chức tốt công tác thông tin, tổng hợp, phân tích.
Dự báo tình hình để kịp thời tham mưu với Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo bộ.
Đề xuất với Đảng, Nhà nước những chủ trương, giải pháp quan trọng.
Cả về mặt chiến lược và giải quyết cụ thể các vụ việc nổi lên về an ninh trật tự.
Chủ động cải tiến, nâng cao chất lượng công tác nghiên cứu, biên tập văn bản.
Hoàn thành một khối lượng rất lớn công việc.
Trong đó có nhiều văn bản quan trọng báo cáo Trung ương Đảng, Quốc hội, Chính phủ.
Tổ chức các hội nghị lớn của bộ.
Văn phòng Bộ Công an cũng thực hiện tốt chức năng là cơ quan phát ngôn.
Người phát ngôn của Bộ Công an, chủ động cung cấp thông tin về an ninh trật tự.
Xây dựng lực lượng, định hướng báo chí, đảm bảo hoạt động của cổng thông tin điện tử Bộ Công an trên Internet.
Các mặt công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng, công tác hậu cần phục vụ được đổi mới.
Và có nhiều chuyển biến tích cực.
Đội ngũ lãnh đạo chỉ huy các cấp trong văn phòng tiếp tục được kiện toàn và phát huy tốt vai trò.
Văn phòng vinh dự là một trong 18 đơn vị được chính phủ tặng cờ đơn vị dẫn đầu phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc.
Đồng tình với những mục tiêu, phương hướng nhiệm vụ công tác năm 2020 mà Đảng ủy, lãnh đạo Văn phòng Bộ Công an đã đề ra.
Thứ trưởng Lương Tam Quang yêu cầu trong điều kiện triển khai mô hình tổ chức bộ máy mới.
Văn phòng phải tiếp tục tăng cường công tác phối hợp, kết nối với các bộ, ban ngành có liên quan.
Để trao đổi thông tin, thống nhất phân tích, đánh giá, dự báo tình hình.
Đề xuất các chủ trương chiến lược trong lĩnh vực đảm bảo an ninh trật tự.
Phục vụ phát triển kinh tế xã hội và đối ngoại của đất nước.
Tập trung tham mưu với lãnh đạo bộ chỉ đạo bảo đảm an ninh an toàn tuyệt đối.
Các sự kiện chính trị quan trọng của đất nước trong năm 2020.
Thứ trưởng Lương Tam Quang cũng lưu ý văn phòng phải đặc biệt chú trọng đẩy mạnh cải cách hành chính.
Đổi mới phương pháp làm việc, chuyên nghiệp hóa các khâu công tác tham mưu.
Coi trọng công tác giáo dục chính trị tư tưởng cho cán bộ chiến sĩ.
Nhận thức rõ yêu cầu, trách nhiệm, sẵn sàng nhận và hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.